Thưa quý vị, những năm trước đây, người Mông ở huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái ăn Tết hai lần, Tết của người Mông và Tết Nguyên đán.
Nhưng năm nay họ đang đón một cái Tết đặc biệt hơn, đón Tết duy nhất một lần, vừa tiết kiệm hơn, vừa sung túc hơn đối với người Mông nơi đây.
Tranh thủ ngày nông nhàn, chị em ở bản Tà Ganh may quần áo mới để đón Tết.
Một bộ quần áo của người Mông tính cả công may và theo họa tiết, nếu một người làm phải mất 5 ngày.
Nhà có 7 người nên phải hơn một tháng chị Như mới may đủ quần áo để mọi người mặc Tết.
Năm nào cũng vậy, tôi đều may cho mỗi người trong nhà một bộ quần áo mới. Các con tôi cũng muốn có bộ váy áo mới để đi chơi Tết.
Ở vùng cao Tà Gênh, vào những ngày mùa đông, nhiệt độ chỉ vài độ C thì mọi sinh hoạt đều bên bếp lửa.
Ngôi nhà cũ bị cơn lũ dữ vào đầu tháng 8 năm ngoái cuốn trôi.
Được nhà nước hỗ trợ, các nhà hảo tâm giúp đỡ.
Tết này, gia đình anh Cứ A Giàng được ở trong một ngôi nhà mới khang trang, ấm áp tình người.
Đón Tết ở nơi mới này rất là vui.
Nhà nước quan tâm nên tôi đã dựng được ngôi nhà mới để đón Tết và cũng được ở gần anh em, bạn bè, con cái đi chơi Tết cũng thuận tiện, an toàn hơn chỗ cũ.
Xã Lao Trải ở độ cao hơn 1.000 mét so với mặt nước biển.
Thời tiết khắc nghiệt về mùa đông.
Địa hình chủ yếu là đồi núi, ruộng bậc thang.
Là nơi có đến 90% người Mông sinh sống.
Việc vận động người Mông ăn Tết một lần vào đúng Tết Nguyên đán là sự nỗ lực của chính quyền địa phương.
Nếu mà ăn Tết trước một tháng thì ảnh hưởng với thời gian mà sản xuất vụ đông xuân.
Thì chúng tôi vận động dân để ăn một Tết theo Tết Nguyên đán.
Cái thứ hai là nếu mà ăn Tết trước thì không đúng là các cháu học sinh mà đang đi học ấy.
Một cái đó là nếu mà ăn hai Tết thì ảnh hưởng nhiều cái lãng phí.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn trước mắt, nhưng bằng sự đồng lòng, quyết tâm của người dân và chính quyền địa phương.
Mùa xuân này, vùng lũ Mù Cang Chải ấm áp hơn, một mùa xuân của sum vầy và hạnh phúc.